Huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái là huyện vùng cao thường xuyên phải chịu thiệt hại do thiên tai.
Nhằm nhanh chóng ổn định đời sống nhân dân, phục vụ sản xuất nông nghiệp và tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân đi lại.
Huyện Trạm Tấu đã được đầu tư trên 12 tỷ đồng xây dựng 14 công trình.
Trong tổng số 14 công trình thì có 10 công trình thủy lợi, 3 công trình sửa chữa xây mới cầu treo và một công trình sửa chữa đường giao thông.
Những công trình này được bố trí nguồn vốn ngân sách trung ương với tổng kinh phí trên 12 tỷ đồng.
Ngay sau khi được giải ngân, huyện Trạm Tấu đã nhanh chóng triển khai thi công.
Đến nay đã có 10 công trình thủy lợi thi công xong được bàn giao và đưa vào sử dụng, đảm bảo nguồn nước tưới tiêu phục vụ sản xuất.
Việc được cấp vốn và nhanh chóng triển khai công tác khắc phục hậu quả mưa lũ đã góp phần cho huyện Trạm Tấu nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Cũng như đảm bảo ứng phó với mùa mưa lũ năm 2018.